Từ 17 giờ đến 19 giờ ngày hôm nay, Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV phối hợp cùng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức chương trình Tự hào Việt Nam, vinh danh các vận động viên có thành tích cao tại ASIAD.
Chương trình Tự hào Việt Nam có hai phần là lễ vinh danh và giao lưu.
Tại lễ vinh danh, 50 vận động viên có thành tích xuất sắc tại Á vận hội ASEAN vừa qua được trao tặng kỷ niệm chương những ngôi sao vàng có khắc chữ "Cảm ơn niềm tự hào Việt Nam".

Với việc giành được 4 huy chương vàng, đoàn thể thao Việt Nam đã hoàn thành nhiệm vụ và chỉ tiêu thành tích được giao trong hành trình chinh phục sân chơi lớn nhất của thể thao châu lục.
Mặc dù còn có những cuộc thi đấu chưa đáp ứng được sự kỳ vọng của người hâm mộ, song đoàn thể thao Việt Nam đã hoàn thành nhiệm vụ và chỉ tiêu được giao trước giờ lên đường.